Như tại thủ đô Hà Nội, mặc dù nhiệt độ ngoài trời lúc này chỉ khoảng 28 độ, trời vẫn còn khá là mát mẻ.
Nhưng chỉ đến 10 giờ trưa, nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng trên dưới 34 độ và đến 13 giờ chiều có thể đạt mức 37 độ.
Các khu vực khác của Bắc Bộ nhiệt độ thấp hơn, song hầu hết đều cao trên 35 độ.
Điều đáng nói, đây mới là mức nhiệt đo được trong lều khí tượng.
Tức là tương đương với mức nhiệt ở dưới tán cây và trong bóng râm.
Còn thực tế, nhiệt độ ngoài trời phải cộng thêm ít nhất từ 2 cho đến 3 độ nữa.
Vì thế cái nóng càng thêm gay gắt.
Nắng nóng cũng sẽ tiếp diễn tại các tỉnh miền Trung trong ngày hôm nay.
Dự báo suốt một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Sẽ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ 35 cho đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây như Hồi Xuân của Thanh Hóa, Tương Dương.
Con Cuông của Nghệ An hay là Hương Khê của Hà Tĩnh có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao, giao động trong khoảng từ 38 cho đến 39 độ.
Không nắng nhiều và gay gắt như các tỉnh phía Bắc.
Trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên.
Vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Vì thế chiều tối và đêm khu vực này vẫn có mưa.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ trên cả hai khu vực ở mức vừa phải.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến là từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ nhỉnh hơn, song vẫn không có nơi nào nhiệt độ cao trên 33 độ.
Trên biển, trong ngày hôm nay, khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Vì thế tầm nhìn xa phổ biến là từ 4 đến 10 km.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc xoáy và gió giật nguy hiểm.
Trong khi đó với các vùng biển khác, thời tiết phổ biến không có mưa.
Tầm nhìn xa thoáng đãng trên 10 km.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.